Tết Đinh Dậu 2017 đang tới gần, với mong muốn mọi người dân trên cả nước sẽ được đón một cái Tết ấm áp.
Thì từ nhiều ngày nay trên cả nước đã diễn ra nhiều hoạt động chung tay chăm lo Tết cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Tại Phú Thọ, tối qua Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy 2019.
Tại chương trình Tết Sum Vầy 2017, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ đã trao 220 suất quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Trao 40 xuất quà cho các cháu là con của công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn vượt khó học giỏi.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, các cấp công đoàn, các cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp trong tỉnh đã hỗ trợ trên 6.000 suất quà Tết cho công nhân lao động.
Thông qua chương trình đã góp phần nâng cao vị trí, vai trò của tổ chức công đoàn trong chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân viên chức lao động.
Đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn, đồng thời thu hút sự tham gia của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trong tổ chức các hoạt động chăm lo Tết cho người lao động.